Để giải ngân và đưa gói hỗ trợ đến đúng, đến nhanh với người lao động.
Việc rà soát kỹ lưỡng là điều kiện cần để không bỏ sót, bỏ lọt và không để xảy ra hiện tượng trục lợi chính sách.
Đồng thời đảm bảo tiến độ để hỗ trợ đến được tay các đối tượng được sớm hơn.
Trong phần tiếp theo của bản tin, lực lượng công an chủ công là cảnh sát hình sự.
Đẩy mạnh đấu tranh chấn áp tội phạm có tàng trữ vũ khí quân dụng nguy hiểm.
Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc lo ngại chính phủ lâm thời tại Afghanistan thiếu tính đại diện.
Chương trình tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Thuận vừa phát hiện 15 người trốn trong một xe ô tô đông lạnh.
Nhằm né tránh lực lượng chức năng để qua chốt kiểm soát dịch bệnh.
Kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 51D 38214 đang dừng đỗ tại xã Tân Đức.
Tổ công tác phát hiện trên thùng xe đông lạnh có 15 người, trong đó có một trẻ em.
Một số người trong thùng xe vã mồ hôi, có dấu hiệu khó thở.
Lực lượng cảnh sát giao thông yêu cầu lái xe đông lạnh mở cửa.
Và đưa tất cả về chốt kiểm soát dịch số 2 Bình Thuận, xã Tân Đức, huyện Hàm Tân để làm việc.
Tại thời điểm kiểm tra, cả tài xế và 15 người trên xe đông lạnh.
Đều xuất trình kết quả test nhanh âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực.
Qua đấu tranh khai thác, tài xế khai đón 15 người trên từ một số xe khách khác.
Trở từ bến xe Long Khánh, tỉnh Đồng Nai qua chốt kiểm soát dịch covid mười chín số 2 Bình Thuận.
Với giá 700.000 đồng một người nhưng không nhớ biển số xe.
Tiếp tục khai thác và điều tra, lực lượng chức năng phát hiện thêm hai phương tiện.
Đang chờ đưa số người trên về quê.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Không ít phương tiện vận tải có thẻ nhận diện luồng xanh vi phạm pháp luật.
Như là đi không đúng lộ trình, chở thuê người từ vùng dịch về các địa phương.
Thậm chí lợi dụng luồng xanh để thực hiện hành vi phạm tội.
Trước tình hình này, lực lượng chức năng tỉnh Bạc Liêu đã tăng cường kiểm soát.
Xử lý nghiêm chủ xe, lái xe có hành vi vi phạm.
Qua đó bảo đảm thẻ nhận diện luồng xanh được sử dụng đúng mục đích, đúng đối tượng.
Góp phần thực hiện tốt công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn. 6 giờ ngày.
5 tháng 8, chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín trên tuyến Quảng Lộ, Phụng Hiệp.
Đoạn qua địa bàn xã Tân Thạnh, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã tiến hành dừng và kiểm tra xe tải.
Do tài xế Nguyễn Huỳnh Tiên, sinh năm 1991, chú tỉnh Tiền Giang điều khiển, theo hướng Cà Mau đi Bạc Liêu.
Tuy nhiên, qua kiểm tra phương tiện, lực lượng chức năng xác định xe tải trên đi không đúng tuyến luồng xanh đã đăng ký.
Điều đáng nói, do lo sợ bị xử phạt nên trước đó khi lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tài xế Tiên đã không chấp hành hiệu lệnh mà còn cố tình tăng tốc chạy về hướng Sóc Trăng nhằm tẩu thoát.
Còn đây là xe tải do tài xế Trần Văn Hải, sinh năm 1974, tạm trú tại phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương điều khiển.
Trên xe có chở thêm hai người có dấu hiệu nghi vấn nên đã bị chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Đặt tại tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua thị trấn Châu Hưng, xã Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu phát hiện.
Qua làm việc, tài xế Trần Văn Hải khai nhận chở thuê hai người ngồi trên xe từ phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương về tỉnh Bạc Liêu với giá 2.500.000 đồng. Nhiêu hay là sao không? Khi mà mình cái quy trình mình kiểm tra xe tải ở đây á, thì đầu tiên chúng ta đón lại, rồi bắt đầu kiểm tra thân nhiệt, cho khai báo y tế, rồi bắt đầu tiến hành, nếu mà giấy test mà hết hạn chúng ta tiến hành cho test lại. Mỗi xe đối với tài xế thì mất tầm khoảng 4 đến 5 phút đối với xe luồng xanh.
Nếu mà chúng ta có test nhanh Covid thì đợi khoảng 15 phút là có kết quả.
Không chỉ dừng lại ở những vi phạm hành chính trên lĩnh vực y tế, mới đây, vào khoảng rạng sáng ngày 18 tháng 8, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an tỉnh Bạc Liêu.
Phát hiện ô tô biển kiểm soát 51 D 65314, bên trong có ba đối tượng có biểu hiện nghi vấn, tiến hành kiểm tra phương tiện.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 4 bịch ni lông chứa các khối tinh thể màu trắng và 7 viên nén màu hồng nghi là ma túy.
Kg, số tiền gần 45 triệu đồng, hai sổ tay có ghi chép các thông tin liên quan hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan. Qua làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã thuê xe luồng xanh.
Dùng để hỗ trợ phòng chống dịch với giá 20 triệu đồng, rồi đi từ thành phố Hồ Chí Minh xuống thị trấn Phước Long, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu bán số ma túy trên.
Để đảm bảo cho công tác phòng dịch thời gian tới thì lực lượng tham gia bảo vệ tại chốt.
Sẽ cố gắng hết sức để làm sao kiểm tra tất cả các phương tiện cũng như hàng hóa ở trên phương tiện đó.
Để đảm bảo cho công tác phòng chống dịch và tránh cái việc vận chuyển người trái phép từ vùng dịch về.
Và đồng thời thì qua đây cũng mong rằng vấn đề là các cái tài xế chúng ta cố gắng thực hiện nghiêm trong công tác phòng chống dịch.
Và đồng thời cũng không được và cũng không nên vận chuyển người trái phép từ vùng dịch làm lây lan dịch bệnh.
ngoài các vấn đề xử phạt hành chính thì nếu như các tài xế có thể đảm bảo cho công tác phòng chống dịch và đảm bảo cho công tác phòng chống dịch
Có dấu hiệu hình sự thì chúng tôi sẽ tiếp tục truy tố.
Bên cạnh sự siết chặt quản lý từ các cơ quan chức năng cũng như sự hỗ trợ ngày đêm bám chốt của lực lượng kiểm soát phòng chống dịch.
Để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thì các chủ phương tiện, chủ doanh nghiệp vận tải cũng không nên vì bất cứ lý do gì mà lợi dụng xe luồng xanh để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Chỉ trong vòng 3 tháng gần đây, Công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp phát hiện bóc gỡ hai băng nhóm tội phạm nguy hiểm.
Có tàng trữ sử dụng ma túy và các loại vũ khí quân dụng.
Thực tế này cho thấy tội phạm băng nhóm có tàng trữ vũ khí nguy hiểm vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Chính vì vậy, trong giai đoạn 2 đấu tranh với tội phạm tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Lực lượng công an thuộc các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương đã xác định chuyển trạng thái.
Từ vận động thu hồi vũ khí và liệu nổ công cụ hỗ trợ sang đấu tranh chấn áp với loại tội phạm này.
Với vai trò chủ công là lực lượng cảnh sát hình sự.
Tội phạm ma túy có tàng trữ các loại vũ khí nguy hiểm là thực trạng đã được lực lượng công an đưa ra nhận định.
Trong công tác đấu tranh với loại tội phạm này.
Nguyễn Tiến Dũng, sinh năm 1978, trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai.
Là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Khi Dũng cùng đồng bọn tổ chức sử dụng ma túy tại một căn nhà trên địa bàn phường Nam Đồng, quận Đống Đa.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa phát hiện.
Dũng có đem theo một khẩu súng quân dụng để trên xe ô tô.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà của Dũng, lực lượng công an đã thu giữ 7 khẩu súng quân dụng.
Một khẩu súng kíp, một súng hơi tự chế, 65 viên đạn và một mô hình lựu đạn.
Đối tượng Dũng đã khai nhận là cái số vũ khí trên thì là do đối tượng mua ở trên mạng.
Và sưu tầm trong khoảng thời gian khác nhau chứ không phải mua cùng một lúc.
Và ngoài súng đấy thì còn có đạn quân dụng nữa.
Thì hầu như là súng khẩu nào cũng có đạn, thì đối tượng khai nhận.
Là số vũ khí quân dụng đấy là đối tượng mua với mục đích là phòng thân với cả sưu tầm.
Trước đó vào tháng 7 năm 2021, qua công tác nắm tình hình.
Công an quận Hà Đông xác định có một nhóm đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng, Công an quận Hà Đông thu giữ một số lượng lớn vũ khí quân dụng.
Gồm hai khẩu súng dạng bút, 25 viên đạn.
Một khẩu súng bắn đạn ghém thuộc loại vũ khí quân dụng.
Viên đạn ghém, một khẩu súng ổ quay, 46 viên đạn vỏ kim loại.
Ngoài ra, nhóm đối tượng này tàng trữ 10 túi ni lông chứa 43,586 gam methamphetamine.
Túi ni lông chứa 21 viên nén ma túy chất methamphetamine.
Túi ni lông chứa 0,175 gram ketamin.
Cục Cảnh sát Hình sự đã xác định trong giai đoạn hiện nay.
Lực lượng cảnh sát hình sự cả nước đã xác định phương châm đấu tranh với loại tội phạm này.
Đó là cắt đứt nguồn cung, đấu tranh trực diện và truy xét tận gốc.
Đối với khi mà các cái vụ án xảy ra mà có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thì cái việc mà truy xét tận gốc.
Đấy thì báo cáo các đồng chí là cái này thì.
Lãnh đạo bộ và lực lượng cảnh sát hình sự cũng chỉ đạo công an các địa phương.
Gọi là hệ lực lượng để truy xét tận gốc về các đường dây đối tượng.
Có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Để thu hồi và xử lý.
Để đảm bảo cái xử lý nghiêm minh của pháp luật.
Và phối hợp với chặt chẽ với tòa án và viện kiểm sát các cấp.
Để đưa ra một số vụ án xét xử điểm.
Để răn đe và giáo dục chung, phòng ngừa tội phạm chung.
Xác định vũ khí quân dụng vẫn còn tiềm ẩn trong nhân dân.
Đặc biệt các đối tượng có hành vi chế tạo, sản xuất.
Nhằm bán cho các đối tượng hình sự, đối tượng tội phạm về ma túy.
Để thực hiện các hành vi phạm tội.
Theo đó, lực lượng công an xác định.
Thời gian này sẽ tổ chức lồng ghép các chuyên đề đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự.
Như tội phạm giết người, tội phạm tín dụng đen, tội phạm ma túy.
Với công tác đấu tranh tội phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đến nay thì vẫn lãnh đạo bộ vẫn tiếp tục chỉ đạo phải thực hiện.
Đấu tranh bóc gỡ đối với các đường dây ổ nhóm tội phạm.
Tội phạm nói chung.
Ổ nhóm tội phạm nói chung.
Rồi là để làm rõ những cái hành vi phạm tội.
Khác, đồng thời thì làm rõ cái việc mà tàng trữ, sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ hay là công cụ hỗ trợ của các ổ nhóm đường dây đó.
Nhất là các ổ nhóm đường dây liên quan đến tội phạm về ma túy.
Liên quan đến các cái ổ nhóm tội.
Băng nhóm, ổ nhóm tội phạm.
Hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Việc đấu tranh với tội phạm có tàng trữ vũ khí quân dụng trong giai đoạn hiện nay.
Đòi hỏi sự vào cuộc đồng bộ và quyết liệt của các đơn vị nghiệp vụ trong lực lượng công an nhân dân.
Trong đó, giải pháp.
Chuyển trạng thái sang đấu tranh mạnh mẽ với loại tội phạm này.
Chắc chắn sẽ góp phần ngăn chặn.
Kiềm chế tình trạng tàng trữ vũ khí quân dụng trong các băng nhóm tội phạm.
Cũng như trong quần chúng nhân dân.
Thưa quý vị, trong khi trực tại chốt kiểm soát dịch.
Trên địa bàn phường Trường Thọ, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Học viên Đại học Cảnh sát Nhân dân Khổng Tường Đông Hậu.
Đã kịp thời phát hiện một bé trai khoảng 6 ngày tuổi.
Bị bỏ rơi tại căn nhà hoang gần đó.
Học viên này đã nhanh chóng thông báo.
Và cùng với chính quyền địa phương đưa em bé về trụ sở để chăm sóc.
Lúc đó em rất là bất ngờ.
Tại vì khi quan sát ở bên ngoài thì.
Người ở phía bên ngoài vỏ nó rất là kín.
Cứ nghĩ là đồ trẻ em hay là bỉm sữa gì đó thôi.
Nhưng mà khi mở ra bên trong phát hiện đứa bé thì.
Thật sự là không thể tin được vào mắt mình.
rất là bất ngờ
Chua xót tại vì thật sự lúc đó là trời mưa rất là to.
Có chốt thì mình là người lớn.
Mình còn cảm thấy lạnh.
Thì đứa bé nhỏ như vậy thì.
Nếu như mà phát hiện trễ hơn một chút xíu.
Thì không tưởng tượng được là đứa bé đó tính mạng còn hay không.
Với lại khu đó là khu nhà hoang.
Thì không biết là tối xuống thì có chuyện gì xảy ra nữa.
Thật may mắn vì đúng là nếu Hậu phát hiện chậm một chút.
Thì không biết điều gì sẽ xảy ra với em bé sơ sinh này.
Nhờ tấm lòng của học viên Hậu và chính quyền ở đây.
Mà giờ em bé đã được an toàn.
Trong vòng tay của người lớn.
Được nuôi dưỡng, chăm sóc và sức khỏe đã ổn định.
Hậu đang là học viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Khi dịch Covid-19 bùng phát.
Đã được điều động tăng cường công tác phòng chống dịch.
Với lực lượng công an địa phương.
Nhưng dù là học viên hay đã trở thành chiến sĩ công an nhân dân thực thụ.
Thì tinh thần hết lòng vì nhân.
sẵn sàng để đạt được công an nhân dân thực thụ
Bảo vệ nhân dân luôn là phương châm.
Cho mọi hành động của chàng thanh niên.
Lần đầu tiên biết chăm sóc trẻ sơ sinh này.